Quốc hội đã kết thúc phiên thảo luận về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và quyết toán ngân sách nhà nước.
Trong gần 2 ngày làm việc, đã có 60 đại biểu phát biểu và 13 đại biểu tranh luận.
Trong quá trình đại biểu Quốc hội thảo luận, các bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Bộ trưởng Bộ Tài chính đã phát biểu giải trình thêm một số vấn đề mà các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Phát biểu làm rõ một số vấn đề đại biểu quan tâm, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Đã thẳng thắn thừa nhận trong sản xuất nông nghiệp còn nhiều tồn tại như các đại biểu Quốc hội đã nêu.
Như tính liên kết bao trùm sản phẩm chưa cao, khâu chế biến yếu nên xảy ra dư thừa sản phẩm khi vào thời vụ.
Còn tồn tại tình trạng xuất khẩu nhiều nhưng thị trường bấp bênh, chưa ổn định, chưa có thương hiệu.
Tập trung chỉ đạo các bộ ngành, đặc biệt là Bộ Nông nghiệp, thế rồi phối hợp các bộ của trung ương, phối hợp với các địa phương, phối hợp các thành phần kinh tế để chúng ta tháo gỡ vừa bằng thể chế.
Vừa bằng cơ chế chính sách, đặc biệt là cải cách hành chính.
Thế rồi là phối kết hợp liên kết để đưa thêm nhiều cái thành phần kinh tế vào phát triển khu vực này, kể cả hợp tác quốc tế.
Phát biểu giải trình về ý kiến của các đại biểu Quốc hội liên quan đến năng suất lao động.
Đào tạo nâng cao chất lượng nguồn lao động.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết.
Thời gian tới, Bộ sẽ tập trung đột phá vào công tác giáo dục nghề nghiệp. Thì báo cáo với Quốc hội, chúng tôi tập trung mấy chuyện cơ bản. Trước hết là tập trung quy hoạch lại mạng lưới giáo dục nghề nghiệp. Cho đến nay thì đã giảm được 252 trung tâm cấp huyện, giảm 35 trường cao đẳng và công lập hoạt động không có hiệu quả. Và theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6, chúng tôi quyết liệt thời gian tới đây làm việc sẽ giảm tiếp những trường.
Động không đảm bảo, vân vân. Thứ hai đó là chuyển hẳn sang đào tạo theo định hướng, theo điều chỉ và đặt hàng với cơ sở trên cơ sở dự báo cung cầu thị trường.
Liên quan đến việc xử lý các dự án tồn tại, yếu kém, giải trình trước Quốc hội.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho biết, hiện đã hoàn thành đề án xử lý 12 dự án tồn đọng.
Phần đầu đến hết năm 2018 sẽ xử lý cơ bản, đến năm 2020 hoàn thành xử lý các dự án này.
Đồng thời có giải pháp ngăn chặn để không xuất hiện thêm các trường hợp tương tự.
Và với cái tinh thần là theo đúng nguyên tắc mà Bộ Chính trị cũng như là Quốc hội đã phê duyệt.
Và Chính phủ đã chỉ đạo là không cấp thêm các cái vốn của nhà nước cho cái việc xử lý những dự án này.
Nhưng đồng thời phát huy tất cả những cái tinh thần trách nhiệm của tất cả các cấp ngành.
Và có sự toàn diện, đồng bộ trong tất cả các giải pháp ở khía cạnh.
Nhưng phải xác định trách nhiệm của người đứng đầu cũng như người có liên quan.
Giải trình trước Quốc hội, một trong những vấn đề được Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng nêu.
Là việc thu thuế cũng như chủ trương đánh thuế tài sản được dư luận quan tâm trong thời gian qua.
Thuế tài sản thì tiếp tục nghiên cứu theo hướng tạo công bằng xã hội.
Và thêm cơ sở để quản lý xã hội cũng như là định hướng thị trường.
Đảm bảo cái công khai, minh bạch tài sản phục vụ cho công tác phòng chống tham nhũng.
Và cái mục tiêu về tăng thêm cho ngân sách là một mục tiêu nhưng mà là mục tiêu thứ yếu.
Và chúng tôi vừa qua mới.
Cái phương án nghiên cứu ban đầu trình thì đã có nhiều ý kiến.
Chúng tôi sẽ tiếp tục nghiên cứu để hoàn chỉnh trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận phiên thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Đánh giá không khí các phiên thảo luận rất sôi nổi, thẳng thắn, trách nhiệm và mang tính xây dựng.
Nội dung ý kiến phong phú, đa dạng, khá sâu sắc và toàn diện.
Mang tính phản biện cao, bao quát trên các lĩnh vực từ kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh và tư pháp.